Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Quảng Ngãi cho biết vừa bắt tạm giam đối tượng Nguyễn Quang Vinh, sinh năm 1991, trú tại phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi về hành vi cố ý làm hư hỏng tài sản. Vào khoảng 11 giờ ngày 28 tháng 10 năm 2015, Nguyễn Quang Vinh, còn có tên gọi khác là Bi Nhướng.
Sử dụng thẻ ATM của một người khác đến rút tiền tại trụ ATM thuộc Ngân hàng Thương mại Cổ phần Công thương Việt Nam.
Quá trình rút tiền, do không phải là thẻ của mình, Vinh đã nhập sai mật khẩu và bị nuốt thẻ.
Sau đó Vinh đòi nhân viên ngân hàng giải quyết nhưng không được chấp thuận.
Với bản chất côn đồ và nghiện ma túy, Vinh đã dùng hung khí đập phá trụ ATM gây thương hại hàng trăm triệu đồng.
Theo hồ sơ, Vinh đã có một tiền án về tội giết người, vụ việc đang được công an thành phố Quảng Ngãi tiếp tục điều tra.